Hội nghị gặp mặt đại sứ các nước Trung Đông châu Phi do Bộ Ngoại giao tổ chức đã khai mạc tại Hà Nội.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã tham dự và phát biểu tại hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh nhấn mạnh, Việt Nam cùng các nước Trung Đông, châu Phi.
Cần tiếp tục vượt qua các thách thức chung, nỗ lực mở rộng và tăng cường quan hệ hợp tác nhiều mặt.
Nhằm góp phần thực hiện các mục tiêu phát triển của mỗi nước, đồng thời bảo vệ những lợi ích chung của các quốc gia đang phát triển trong cộng đồng quốc tế.
Phó Thủ tướng cho rằng Việt Nam và các nước Trung Đông, châu Phi có quan hệ chính trị ngoại giao không ngừng được mở rộng và đi vào chiều sâu.
Quan hệ thương mại phát triển tích cực, hợp tác viễn thông, lao động, giáo dục, y tế có nhiều bước tiến mới.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao khẳng định Việt Nam sẵn sàng hỗ trợ đào tạo nghề, liên kết tìm giải pháp số, phục vụ phát triển nông nghiệp.
Các bên cần đổi mới tư duy và phương thức hợp tác để thích ứng với sự phát triển và đòi hỏi của tình hình mới.
Huy động sự tham gia không chỉ của nhà nước mà cả khu vực tư nhân, doanh nghiệp, người dân, các đối tác phát triển ngoài khu vực.
Sau phiên khai mạc đã diễn ra nhiều hoạt động bên lề của hội nghị, gặp mặt đại sứ các nước Trung Đông, Châu Phi.